Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, bơm xi măng cột sống là phương pháp mới trong điều trị lún xẹp đốt sống có nhiều ưu điểm.
Người bệnh sẽ hết đau rất nhanh sau khi áp dụng phương pháp này.
Khoảng từ 1 đến 2 tiếng sau khi thực hiện thủ thuật, người bệnh đã có thể đi lại và ăn uống như bình thường.
Vậy cụ thể, phương pháp này được áp dụng với những đối tượng bệnh nhân như thế nào?
Ưu điểm vượt trội và hiệu quả ra sao?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chào các bạn, hôm nay tôi rất vui khi được kể cho các bạn một cái kỷ niệm trong cái cuộc đời làm lâm sàng của tôi. Vừa rồi chúng tôi đã can thiệp cho một bà cụ tới 103 tuổi và đó thật sự là một cái lứa tuổi lớn nhất mà tôi đã từng can thiệp. Thì trường hợp bà cụ này tên Nguyễn Thị Cúc, bà cụ sinh năm 1919. Bà thì theo người nhà thì rất là minh mẫn trước khi vào viện, nhưng mà ở nhà sau khi bà té đập mông xuống đất thì bà cụ rất là đau, thậm chí không có ngồi được, nằm ở nhà khoảng tầm 2 tuần. Thì lâm sàng của bà cụ chính là triệu chứng đau lưng, đau kể cả khi bệnh nhân ngồi.